Ubnd tỉnh Tuyên Quang đã yêu cầu đơn vị chức năng và địa phương tổ chức lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ.
Thông báo cho các chủ rừng tạm dừng các hoạt động đốt thực bì trong suốt thời kỳ cao điểm cháy rừng.
Đồng thời thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ là lực lượng tại chỗ.
Phương tiện tại chỗ, chỉ huy tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Theo thống kê giả soát của Tri cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang, toàn tỉnh hiện có 24 trên 137 xã.
Có nguy cơ xảy ra cháy cao với diện tích hơn 140 ha, tập trung ở các huyện Lâm Bình.
Na Hàng, Chiêm Hóa, Hàm Yên, Yên Sơn và Sơn Dương.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có hơn 1.600 tổ, đội bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Thôn bản với hơn 18 thành viên.
Lực lượng kiểm lâm đã lắp đặt gần 2 biển tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tại các cửa rừng nơi có nguy cơ cháy rừng cao, bảo đảm lực lượng ứng trực cháy rừng 24 trên 24 giờ trong ngày.

Tuyên Quang hiện có hơn 448 ha đất lâm nghiệp, chiếm hơn 76% diện tích đất tự nhiên.
và là một trong những tỉnh có độ che phủ rừng cao nhất cả nước
từ năm hai nghìn mười chín đến nay trên địa bàn tỉnh không xảy ra vụ cháy rừng nào
tuyên quang hiện có hơn bốn trăm bốn mươi tám ha đất lâm nghiệp chiếm hơn bảy mươi sáu diện tích đất tự nhiên